Tại thủ đô Budapest, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Đảng Xã hội Hungary ngài Tóth Bertalan đến chào.
Nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang thăm chính thức Hungary.
Chủ tịch Đảng Xã hội Hungary Tóth Bertalan nhấn mạnh, Đảng Xã hội Hungary luôn nhất quán ủng hộ chính sách tăng cường.
Và củng cố hơn nữa quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp với Việt Nam, đồng thời khẳng định.
Trong quá khứ và hiện tại, Hungary luôn là người bạn thủy chung thân thiết của Việt Nam.
Có một giá trị bất biến, đó là tình bạn thủy chung giữa Hungary và Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vui mừng nhận thấy mặc dù gặp không ít khó khăn, thử thách.
Đảng Xã hội Hungary đã không ngừng củng cố về chính trị, tư tưởng, tổ chức nhằm nâng cao vị thế.
Uy tín và ảnh hưởng trong xã hội và trên chính trường.
Nhấn mạnh Đảng Xã hội Hungary và Đảng Cộng sản Việt Nam đã có quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống tốt đẹp.
Tổng Bí thư mong muốn trong thời gian tới, hai đảng tiếp tục chia sẻ thông tin kinh nghiệm nhằm củng cố vị trí.
Vai trò, góp phần xây dựng đất nước phát triển vững mạnh. Đồng thời, Đảng Xã hội Hungary tiếp tục ủng hộ lập trường.
Của Việt Nam trong các vấn đề khu vực và quốc tế, ủng hộ sự hội nhập của cộng đồng người Việt vào xã hội Hungary.
Cầu nối quan trọng góp phần củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước.